Ngày 7 tháng 11, Trung tâm Thông tin và Thống kê Khoa học và Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Atalink tổ chức hội thảo giới thiệu giải pháp quản lý chuỗi cung ứng toàn diện.
Đây là giải pháp ứng dụng quản trị chuỗi cung ứng trên nền tảng công nghệ điện toán đám mây, gồm các tính năng quản lý, nhà cung ứng.
Danh mục sản phẩm cần mua trực tuyến theo chuẩn quốc tế, báo giá trực tuyến, đơn hàng mua trực tuyến, giúp doanh nghiệp dễ dàng truy cập và có cơ hội thấu hiểu nhiều bức tranh đa chiều khác nhau.
Về chuỗi cung ứng liên quan mật thiết đến hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh, cơ sở dữ liệu chuẩn hóa trên quy mô lớn với các ngành kinh tế, danh mục doanh nghiệp.
Các chủng loại sản phẩm đa dạng của Atalink đem lại sức mạnh vượt trội cho doanh nghiệp trong quản trị chuỗi cung ứng, đáp ứng những nhu cầu khắt khe nhất ở đẳng cấp quốc tế.